Thưa quý vị và các bạn, cách đây 96 năm, vào ngày 21 tháng 6 năm 1925.
Báo Thanh niên, cơ quan ngôn luận của Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên chính thức ra đời.
Góp phần chuẩn bị về tư tưởng chính trị và tổ chức cho sự ra đời của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Kể từ đó đến nay, báo chí cách mạng luôn đồng hành cùng sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng là đội quân xung kích trên mặt trận tư tưởng.
Văn hóa của Đảng và nhà nước ta.
Báo chí Việt Nam được Đảng ta gọi là báo chí cách mạng.
Do đó, hơn ai hết, đội ngũ nhà báo luôn nhận thức rõ vai trò trách nhiệm của mình trước thời đại mới.
Đồng hành cùng nền báo chí nước nhà, mang trên mình sắc phục công an nhân dân.
Cùng lúc thực hiện các nhiệm vụ công tác công an và làm công tác tuyên truyền.
Những nhà báo không có thẻ đang công tác tại công an các đơn vị địa phương.
Luôn là những cánh tay nối dài của các cơ quan báo chí.
Kịp thời đưa những thông tin nóng hổi chính xác nhất đến với độc giả gần xa.
Tự hào là những chiến sĩ công an một nghề hai nghiệp.
Các cán bộ chiến sĩ làm báo đã và đang góp phần tích cực cùng lực lượng công an.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Và mở đầu chương trình An ninh 24 h ngày 21 tháng 6 hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với ghi nhận của Công an tỉnh Hà Nam.
Hình ảnh những cán bộ chiến sĩ làm công tác tuyên truyền.
Lên đường trực tiếp theo bước chân các lực lượng chiến đấu hay trắng đêm đi vào tâm dịch.
Cùng các lực lượng nơi tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19 trong những ngày qua.
Đã trở nên quen thuộc, gần gũi với cán bộ chiến sĩ và bà con nhân dân tỉnh Hà Nam.
Dẫu biết rằng phải đối diện với nguy cơ nhiễm bệnh bất cứ lúc nào.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm, sự đam mê, nhiệt huyết.
Các cán bộ chiến sĩ vẫn từng ngày từng giờ góp công sức của mình cùng đồng đội.
Chính quyền và nhân dân làm tốt công tác thông tin tuyên truyền.
Phản ánh kịp thời những hình ảnh, thông tin về tình hình dịch bệnh, góp phần nâng cao nhận.
Của quần chúng nhân dân trong công tác phòng chống, đẩy lùi dịch bệnh. Thời gian qua thì chúng tôi đã có cái sự phối hợp rất là hiệu quả với các cơ quan báo chí từ trung ương đến địa phương. Qua công tác phối hợp thì cái công tác tuyên truyền đã được tạo cái sức lan tỏa cũng như là tạo cái động lực đòn bẩy để mỗi cán bộ chiến sĩ nỗ lực cố gắng phấn đấu hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao. Trong thời gian tới thì cán bộ chiến sĩ làm chúng tôi sẽ tiếp tục nỗ lực cố gắng trau dồi cái kiến thức chuyên môn cũng như nâng cao cái trình độ rồi là kiến thức nghiệp vụ để hoàn thành tốt hơn nữa cái nhiệm vụ được giao.
Phụ nữ làm công tác tuyên truyền trong lực lượng công an nhân dân.
Đồng nghĩa với việc phải đối mặt với những khó khăn.
Tuy nhiên, trước những cái khó khăn vất vả đó thì đã không làm cho chúng tôi chùn bước.
Mà ngược lại chúng tôi lại càng hăng hái lên đường.
Bởi chúng tôi xác định khi đã chọn nghiệp làm công tác tuyên truyền trong lực lượng công an nhân dân.
Thì điều đó là hiển nhiên.
Và với cái ưu thế cũng như cái trách nhiệm của mình thì chúng tôi đã không ngừng phấn đấu.
Học tập và rèn luyện để nâng cao bản lĩnh chính trị cũng như cái ngòi bút của mình.
Những năm qua, công tác tuyên truyền của lực lượng công an tỉnh Hà Nam.
Đã tạo được dấu ấn đậm nét, đổi mới toàn diện theo hướng chuyên nghiệp, hiệu quả.
Từ chất lượng tin bài cho tới số lượng, hình thức thể hiện chuyên mục, chuyên trang.
Thông tin đảm bảo tính chính trị, tính chiến đấu, bám sát thực tiễn và hướng về cơ sở.
Ngày kỷ niệm truyền thống của lực lượng báo chí.
Thì Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh nhận thức rằng.
Đây là một trong những động lực hết sức quan trọng góp vào các thành công chung của công an tỉnh.
Công an tỉnh đã chỉ đạo tập trung vào một số nhiệm vụ sau.
Học tập, huấn luyện, tập huấn để nâng cao đội ngũ làm công tác tuyên truyền này.
Đảng ủy giám đốc công an tỉnh sẽ tập trung cao.
Về trang bị các cơ sở vật chất, các điều kiện.
Để cho cán bộ chiến sĩ làm công tác tuyên truyền.
Đủ điều kiện để thực hiện nhiệm vụ một cách tốt nhất.
Mặc dù cơ sở vật chất chưa có nhiều, quân số còn khiêm tốn.
Nhưng đội ngũ làm công tác tuyên truyền công an tỉnh Hà Nam.
Luôn say mê nhiệt huyết, quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Không quản khó khăn, bám cơ sở để phản ánh một cách toàn diện.
Sinh động, chân thực công tác bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.